Thời gian qua, liên tiếp nhiều quán karaoke có hành vi chứa chấp, sử dụng, mua bán trái phép chất ma túy.
đã bị công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội triệt phá.
Điều này cho thấy tình hình các đối tượng xấu sử dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Để tiến hành hành vi phạm tội có chiều hướng gia tăng.
Điều đó đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng nhằm cương quyết xử lý các tụ điểm ăn chơi.
Tiềm ẩn tệ nạn ma túy, từ đó góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là bốn đối tượng Trần Minh Hoàng, Tạ Văn Thanh, Lường Công Minh và Phạm Anh Tuấn.
Vừa bị công an huyện Đông Anh khởi tố về các hành vi chứa chấp sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Diễn ra tại quán karaoke 868 tại xã Dục Tú, huyện Đông Anh.
Cửa hàng em là có cho khách sử dụng ma túy, cho nên là khi khách mang ma túy đến chơi thì chúng em tạo điều kiện cho khách sử dụng.
Quán em cho khách sử dụng ma túy từ 10 giờ trở đi, 10 giờ đêm trở đi và thường khi chơi thì đóng cửa.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Để thu hút khách đến quán vừa hát hò vừa thỏa mãn việc đua đòi.
Ba đối tượng Đinh Công Sự, Lưu Văn Quang, Đoàn Tồn tại quán karaoke 89 xã Vĩnh Ngọc, huyện Đông Anh.
Cũng sẵn sàng cho phép khách sử dụng ma túy tại quán. Thậm chí.

Từ đầu năm 2020 đến nay, Công an huyện Đông Anh đã xử lý hình sự 74 vụ án, khởi tố 99 đối tượng.
Trong đó, triệt xóa dứt.
Điểm 6 quán karaoke tổ chức bay lắc, khởi tố hàng chục đối tượng liên quan.
Nhận định cuối năm, tình hình tội phạm ma túy diễn biến phức tạp.
Công an huyện Đông Anh đã chủ động triển khai các phương án đấu tranh.
Nhằm ngăn chặn các hành vi vận chuyển, mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong cái nhóm tổ chức bay lắc thì các cái quán karaoke thường xuyên phân chia các cái đối tượng.
Cụ thể là đối tượng cảnh giới, đối tượng đón khách và đối tượng cung cấp hàng.
Cho những người có nhu cầu sử dụng trái phép chất ma túy. Thời gian vừa qua thì.
Trong quá trình đấu tranh trấn áp với tội phạm bay lắc trên địa bàn.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Được sự chỉ đạo quyết liệt của ban chỉ huy công an huyện.
Cũng như là đội cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Chúng tôi đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Từng bước nắm tình hình, vạch ra các phương thức thủ đoạn.
Để có những đối sách và bắt giữ thành công, triệt xóa thành công các tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất.
Tình hình mua bán sử dụng trái phép chất ma túy tổng hợp.
Lợi dụng các cơ sở kinh doanh dịch vụ để hoạt động với phương thức thủ đoạn.
Ngày càng tinh vi, công tác phát hiện, bắt giữ gặp nhiều khó khăn.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc mạnh mẽ của lực lượng công an.
Người dân cũng cần nâng cao cảnh giác, tố giác tội phạm.
Giúp cơ quan điều tra đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đã xác định nghi phạm gây ra vụ nổ súng.
Chết người ở tỉnh Quảng Nam là hàng xóm của nạn nhân.
Hiện đối tượng này đã bỏ trốn.
Thông tin ban đầu khoảng 19 h 15 phút ngày 26 tháng 11.
Đỗ Xuân Hải, chú thôn Dương Thạnh, xã Trà Dương mang theo khẩu súng.
Đến nhà chị Trần Thị Lina, chú thị trấn Trà My, bắn chị Na.
Rồi dùng dao chém bà Trần Thị Lan là mẹ của chị Na.
Và chém con của chị Na là Trần Đức Huy.
Hậu quả chị Na và bà Lan bị thương nặng.
Được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam cấp cứu.
Huy bị thương nhẹ.
Tiếp đó, Hải mang theo khẩu súng đến gặp ông Nguyễn Thành Tại.
Trú tại thôn Dương Thạnh, xã Trà Dương, rồi dùng súng bắn ông Tại.
khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân.
Và tổ chức vây bắt đối tượng Hải.
Do nghi ngờ vợ có quan hệ bất chính, Vũ Văn Kỳ cùng với Đào Văn Tùng.
Và Dương Văn Lâm đã bắt giữ nạn nhân và dùng vũ lực uy hiếp.
Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ các đối tượng.
Vũ Văn Kỳ, Đào Văn Tùng và Dương Văn Lâm đều ở xã Đạo Tú, huyện Tam Dương.
Để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật xảy ra.
Tại quán karaoke Trà My thuộc xã Đạo Tú, huyện Tam Dương.
Trước đó do nghi ngờ vợ có quan hệ bất chính với anh Lê Tuấn Nam.
Ở thành phố Vĩnh Yên, Vũ Văn Kỷ cùng với Đào Văn Tùng và Dương Văn Lâm.
Đến quán nước ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên thì gặp anh Nam tại đây.
Kỳ yêu cầu anh Nam lên xe ô tô của nhóm Kỳ, rồi các đối tượng đưa anh Nam.
Về quán karaoke Trà My.
Và nhốt anh Nam vào gian nhà cấp 4.
Tại đây các đối tượng đã dùng súng bắn đạn cao su, gậy, đòn gánh, đánh.
Gây thương tích cho anh Nam.
Khi biết thông tin anh Nam bị nhóm đối tượng do Kỳ bắt giữ.
Phía gia đình anh Nam đã làm đơn trình báo với cơ quan công an.
Hiện công an huyện Tam Dương đang tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà.
vào ngày tám tháng năm
Ra quyết định vào ngày mười tháng.
Mười hai sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
CDC Hà Nội.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 3 ngày.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định.
Bị cáo Nguyễn Nhật Cảm có trách nhiệm chính.
Trong việc mua sắm hàng hóa, thực hiện đấu thầu.
Theo hình thức chỉ định thầu thông thường.
Đã lợi dụng tình hình dịch bệnh vì động cơ vụ lợi.
Trực tiếp thỏa thuận thống nhất giá mua sắm các máy.
thiết bị y tế với các bị cáo Nguyễn Ngọc Nhất.
Nguyễn Thanh Tuyền, Đào Thế Vinh.
Ấn định mức giá gói thầu là 9,5 tỷ đồng.
Trước khi thực hiện quy trình chỉ định thầu thông thường.
Bị cáo Nguyễn Nhật Cảm trực tiếp ký hợp đồng.
Cung cấp dịch vụ thẩm định giá với bị cáo Nguyễn Trần Duy.
Để Duy giả mạo hồ sơ đấu thầu.
Chỉ định công ty MST trúng thầu trái quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 5,4 tỷ đồng.
Gây dư luận xấu trong xã hội.
Do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Nên Huỳnh Thiện Mỹ đã cùng đồng bọn gây ra nhiều vụ cướp giật.
Và trộm cắp tài sản.
Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam.
Huỳnh Thiện Mỹ, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú ở thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Về hành vi cướp giật và trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 26 tháng 3.
Mỹ và một đối tượng khác điều khiển xe máy đi đến khu vực cây xăng.
Thuộc thôn 4 xã Ea Khan, huyện Ea Leo.
Thì thấy có một chiếc xe ô tô.
Bên trong có một người phụ nữ mang túi sách.
Nên cả hai đã mở cửa cướp giật túi sách của người phụ nữ nói trên.
Trong túi xách có hơn 180 triệu đồng tiền mặt.
Cùng trang sức bằng vàng, điện thoại di động.
Trị giá hơn 300 triệu đồng.
Sau khi gây án, Mỹ và đồng bọn đã chia nhau.
Số tài sản chiếm đoạt được để tiêu xài cá nhân.
Sau đó Mỹ bỏ trốn vào tỉnh Đồng Nai.
Và sau hơn 7 tháng điều tra, truy bắt.
Cơ quan công an đã bắt giữ được Mỹ.
Qua đấu tranh, đối tượng Mỹ còn khai nhận.
Đã cùng đồng bọn thực hiện 17 vụ trộm cắp tài sản.
Trên các xe ô tô đậu đỗ trên quốc lộ 1A.
Để nghỉ ngơi vào ban đêm ở địa bàn các tỉnh.
Như Ninh Thuận, Bình Thuận, Khánh Hòa, Phú Yên, Quảng Nam, Quảng Bình.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị.
Những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Đức Cường.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3.
Xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về tội giết người.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện.
Giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2.
Xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Văn Mạnh sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại đội 1 Nam Hải, xã Nghĩa Hải.
Huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng về tội vi phạm quy định về điều khiển.
Phương tiện giao thông đường thủy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin.
Đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé